Còn lại thuộc cấp 2, còn các tỉnh Bạc Liêu thuộc cấp 2. Chủ tịch tỉnh Bạc Liêu cho biết đã yêu cầu các sở ngành địa phương tuân thủ nguyên tắc bảo đảm mục tiêu kép.
Nhưng đặt sức khỏe tính mạng người dân lên trên hết, trước hết, đảm bảo người dân được bảo vệ tốt nhất trước dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch COVID-19 trên cả nước cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng tại một số tỉnh thành và địa phương, số ca mắc vẫn có xu hướng tăng.
Nên người dân vẫn cần phải nâng cao cảnh giác. Để cập nhật những thông tin nhanh nhất.
Chính xác nhất về các ca mắc mới cũng như quy định phòng dịch của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.